Chiều ngày 22 tháng 9 tại Hà Nội, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã thân mật tiếp bà Lianis Torres Rivera.
Đại sứ Cuba tại Việt Nam nhân dịp hướng tới kỷ niệm 60 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Cuba.
Trong những năm qua, quan hệ hữu nghị truyền thống đoàn kết đặc biệt giữa Việt Nam và Cuba.
Không ngừng được vun đắp và phát triển toàn diện, là biểu tượng đẹp trong quan hệ quốc tế ngày nay.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn mong muốn, với vai trò và uy tín của mình, Đại sứ Lianis Torres Rivera.
Sẽ tiếp tục thúc đẩy quan hệ giữa hai đảng, hai nhà nước, đồng thời đẩy mạnh hơn nữa.
Quan hệ hợp tác giữa Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và Ủy ban Bảo vệ Cách mạng Cuba trong thời gian tới.
Đại sứ Cuba cũng khẳng định trên cương vị của mình sẽ nỗ lực hết sức để góp phần thắt chặt hơn nữa.
Tình cảm hữu nghị đặc biệt giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân.